hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hôm nay ba mươi tháng bảy là ngày toàn dân phòng chống mua bán người
Chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài về công tác phòng chống đại dịch COVID-19. Hôm nay 30 tháng 7 là ngày toàn dân phòng chống mua bán người. Chính phủ và nhân dân Việt Nam tiếp tục hành động chung tay phòng chống mua bán người.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy thành phố, lãnh đạo một số bộ ngành.
Chủ tịch nước nhấn mạnh mục tiêu trước hết, trên hết và quan trọng nhất lúc này.
Là bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng của nhân dân, giảm tối đa số ca tử vong.
Theo đó, cùng với việc điều trị ca bệnh nặng phải tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ân cần gửi lời thăm hỏi.
Đến nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và 18 địa phương khác khu vực phía Nam đang vất vả trong đại dịch.
Chủ tịch nước biểu dương lãnh đạo, hệ thống chính trị thành phố đã có những quyết định kịp thời.
Đa dạng, phong phú để phòng chống dịch bệnh, kịp thời thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Kịp thời xây dựng mới 16 bệnh viện giã chiến với quy mô lớn, tổng số lên đến gần 50.000 giường bệnh.
Chủ tịch nước cũng đánh giá cao các địa phương, các bộ, ngành đã quan tâm hỗ trợ thành phố thời gian qua.
Chủ tịch nước yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh rút kinh nghiệm sâu sắc việc thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Khi mật độ dân cư di chuyển trên đường còn đông. Đồng thời, Chủ tịch nước nhấn mạnh giãn cách phải.
Gắn chặt với việc chăm lo đời sống nhân dân. Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước cho biết đã vận động.
Các nhà hảo tâm trong và ngoài nước hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh 103 tỷ đồng và 10 máy thở cùng nhiều vật tư y tế.
Trong đó, doanh nghiệp ngành ngân hàng hỗ trợ 50 tỷ đồng, ngân hàng Sacombank hỗ trợ 30 tỷ đồng.
Doanh nghiệp nước ngoài ủng hộ 1 triệu đô la Mỹ. Thủ tướng Phạm Minh Chính hôm nay chủ trì.
Hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương về tình hình phòng chống dịch COVID-19 và phương.
Án tổ chức triển khai thực hiện các nội dung nhiệm vụ được Quốc hội khóa 15 quyết nghị tại kỳ.
Thứ nhất liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19. Kết luận hội nghị, Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Minh Chính ghi nhận những ý kiến hết sức tập trung, tâm huyết, có chất lượng, thể hiện tinh.
Thần xây dựng cao của các phó thủ tướng, lãnh đạo các bộ ngành địa phương. Đối với các vấn đề cụ thể.
Thủ tướng chỉ đạo các ngành địa phương tổ chức thật tốt, hỗ trợ tối đa nhu yếu phẩm thiết yếu.
Cho người dân vùng giãn cách xã hội, đáp ứng mọi yêu cầu về y tế cho người dân mọi lúc mọi nơi.
Tại các tỉnh thành phố có dịch bệnh diễn biến phức tạp, nguy cơ tử vong cao, phải thực hiện phong.
Tỏa cách ly triệt để. Khi có diễn biến xấu, cần tăng cường lực lượng, nguồn lực cho hồi sức cấp cứu.
Ở mức cao hơn. Thủ tướng đề nghị các ngành, đơn vị liên quan đẩy mạnh nghiên cứu sản xuất, nhập khẩu.
Thuốc điều trị bệnh nhân COVID-19, tăng cường chuyển giao công nghệ sản xuất máy thở. Đối với vấn
Đề vaccine, ngoài tiếp tục thực hiện chiến lược vaccine, trong đó tiếp tục tổ chức tiêm vaccine hiệu quả.
Và an toàn, rút gọn thủ tục hành chính để nghiên cứu sản xuất, công nhận vaccine sản xuất trong nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Tài chính xem xét phân bổ tài chính cho các cơ quan đơn vị.
Địa phương theo tinh thần cân đối, tiết kiệm, nhất là tiết kiệm chi tiêu thường xuyên, tiết kiệm các.
Kinh phí hội họp dồn cho phòng chống dịch, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục nghiên cứu.
Hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh trong điều kiện thực tế đất nước.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng bày tỏ cảm ơn đối với lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân.
Doanh nghiệp cả nước đã đồng hành trong cuộc chiến phòng chống covid 19, đồng thời kêu gọi người dân.
Tiếp tục phát huy truyền thống văn hóa lịch sử, truyền thống nhân văn lá lành đùm lá rách trong.
Lúc khó khăn để vượt qua đại dịch. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại nhiều.
Địa phương trên cả nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có lời kêu gọi gửi đồng bào, đồng chí.
Chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài về công tác phòng chống đại dịch.
Đây là lần thứ hai Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có lời kêu gọi toàn thể đồng bào, đồng chí và chiến.
Sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài hãy đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động.
Thực hiện quyết liệt, hiệu quả những chủ trương của Đảng và Nhà nước, sự chỉ đạo điều hành của.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ. Lời kêu gọi của người đứng đầu Đảng ta đã chạm đến trái tim của.
Mỗi người, hiệu triệu toàn dân, toàn quân và đồng bào ta ở trong và ngoài nước cùng chung sức.
Đồng lòng, quyết tâm ngăn chặn đại dịch covid mười chín.
Trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Trên cả nước, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ đã trực tiếp vào tận vùng dịch để chỉ đạo công.
Tác phòng chống dịch. Đã có nhiều nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống.
Dịch được ban hành, đáp ứng kịp thời với diễn biến của tình hình dịch bệnh.
Điều đó đã thể hiện sự chủ động, quan tâm sâu sát của Đảng, Nhà nước trong công tác phòng chống dịch hiện nay. Tình hình diễn biến vẫn ngày càng phức tạp. Nó đòi hỏi một sự nỗ lực, một sự quyết tâm cao của toàn Đảng, toàn dân, cả chính trị. Cho nên cái lời kêu gọi của đồng chí lúc này.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chúng ta đã quyết tâm rồi, và quyết tâm hơn nữa, đã cố gắng rồi, cố gắng hơn nữa, đã đoàn kết rồi, đoàn kết nữa, để chung tay chung sức là đẩy lùi cái đại dịch Covid-19. Trên tuyến đầu chống dịch, lực lượng y tế, công an, quân đội vẫn đang căng mình với nhiệm vụ được giao.
Từ các điểm nóng, khu vực cách ly đến các điểm chốt kiểm soát phòng chống dịch. Nhiệm vụ tuy nặng.
Nề, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an luôn ý thức rõ trách nhiệm được giao. Càng trong những thời.
Điểm khó khăn càng phải nỗ lực để trở thành chỗ dựa vững chắc, đem đến sự an tâm, an toàn cho nhân.
Dân. Lời kêu gọi của Tổng Bí thư vào thời điểm này đã tiếp thêm sức mạnh.
Ý chí quyết tâm cho cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình này.
Chúng tôi nhận thức rằng đây là cái lời động viên, lời khích lệ, là động lực rất là lớn để lực lượng.
Dưới cơ sở hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, càng khó khăn bao nhiêu, khó khăn gấp đôi thì lực lượng.
Công an quận Bắc Từ Liêm sẽ phấn đấu gấp 3 lần để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Xin phép được đại diện cho.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp ở tuyến đầu chống dịch khẳng định rằng lực lượng công an nhân dân.
Là pháo đài vững chắc nhất trong phòng chống dịch bệnh Covid, là tuyến đầu xung kích, chủ chốt.
Luôn luôn đi đầu trong công tác phòng chống dịch, đã quyết tâm rồi, sau lời kêu gọi này quyết tâm.
Hơn nữa và ý chí thì chưa bao giờ cao như lúc này. Chúng tôi thấy rằng là toàn bộ 100% lực lượng cán.
Bộ chiến sĩ đang căng mình ra ở tất cả các tuyến. Vào thời điểm đất nước trải qua nhiều khó khăn.
Lời kêu gọi của người đứng đầu Đảng đã chạm đến trái tim của mỗi người, hiệu triệu toàn dân.
Toàn quân và đồng bào ta ở trong và ngoài nước cùng chung sức đồng lòng, cố gắng hơn nữa, đoàn kết.
Hơn nữa, quyết tâm cao hơn nữa, cùng Đảng, Chính phủ, các cấp, các ngành quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi bằng.
Được dịch bệnh. Hưởng ứng cái lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Thì trong Đảng ủy Ban Chỉ huy Tiểu đoàn 3 cũng đã tuyên truyền vận động quần chúng, đặc biệt là cán.
Bộ chiến sĩ nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm và quyết tâm cao hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Để đạt được hiệu quả cao nhất và nhanh chóng dập dịch. Toàn thể hệ thống chính trị ở xã rất là thấm.
Nhuần cái lời kêu gọi của Tổng Bí thư và qua đó thì truyền tải được cái lời kêu gọi này đến toàn thể nhân dân.
Trên địa bàn của xã để người dân là tiếp tục thực hiện những chủ trương chính sách.
Của Đảng và Nhà nước, đặc biệt là thực hiện cái chỉ thị 16 của Chính phủ về vấn đề là phòng chống dịch.
Bà con là hiện nay rất là tâm đắc, rất là thấm nhuần và chấp hành những cái quy định của nhà nước về phòng chống dịch.
Lời thề y đức mà chúng tôi đã hứa khi mà tốt nghiệp đại học cũng với cái tinh thần chiến đấu.
Của người chiến sĩ công an nhân dân ấy, mọi người đều gạt đi tất cả mọi khó khăn, giữ cái tinh thần.
Lạc quan và có cái niềm tin là chắc chắn là chúng tôi sẽ chiến thắng được cái kẻ thù vô hình này.
Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn quân, toàn dân quyết tâm cao độ phòng chống dịch bệnh.
Lời kêu gọi của Tổng Bí thư về phòng chống dịch bệnh COVID-19 như một lời tuyên bố.
Khẳng định quan điểm của Đảng, Nhà nước luôn quan tâm chăm sóc tính mạng.
Sức khỏe của nhân dân, tiếp thêm sức mạnh, niềm tin chiến thắng dịch bệnh trong một ngày không xa.
Hôm nay 30 tháng 7 là ngày toàn dân phòng chống mua bán người.
Bộ Công an và Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đồng chủ trì sự kiện trực tuyến.
Chung tay phòng chống mua bán người với chủ đề Lắng nghe nạn nhân, dẫn lối hành động nhằm lan.
Tỏa thông điệp của chương trình và khẳng định cam kết của chính phủ và nhân dân Việt Nam quyết.
Tâm ngăn chặn nạn mua bán người. Dự chương trình có đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo 138 Chính phủ về phòng.
Chống tội phạm, đồng chí Hà Thị Nga, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên.
Hiệp Phụ nữ Việt Nam. Sự kiện được phát sóng trực tiếp trên trang fanpage chính thức của Trung ương.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, truyền hình Công an Nhân dân và trên các nền tảng số khác.
Chủ đề của Ngày Thế giới phòng chống mua bán người năm nay được Liên Hợp Quốc xác định là.
Lắng nghe nạn nhân, dẫn lối hành động. Đây cũng là quan điểm, cách tiếp cận của chính phủ Việt Nam và.
Là nguyên tắc đã được khẳng định trong luật phòng chống mua bán người. Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Việt Nam Hà Thị Nga nhấn mạnh sự kiện ngày hôm nay sẽ khẳng định lại quyết tâm chung tay hành động.
Thông qua tiếng nói của nạn nhân, câu chuyện của những người giải cứu và hỗ trợ nạn nhân tái hòa.
Nhập cộng đồng, để từ đó thực sự đồng cảm và có những hành động thực tế đồng hành cùng họ trên con.
Đường xây dựng lại cuộc sống. Phát biểu chỉ đạo tại sự kiện, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, trong
Những năm gần đây.
Tội phạm mua bán người trên thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng vẫn diễn ra hết sức phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, các đối tượng cấu kết hình thành tổ chức đường dây khép.
Kín, hoạt động trên nhiều địa bàn xuyên quốc gia, lợi dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Để tìm kiếm, môi giới, rụ rỗ, lừa gạt phụ nữ và trẻ em bán ra nước ngoài hoặc trong nội địa.
Lớn nạn nhân có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, không có việc làm, thiếu hiểu biết xã hội và kỹ năng sống.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh cần xác định công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phòng chống tội phạm, trong đó có công tác phòng chống mua bán người là một trong những nhiệm vụ.
Quan trọng, cấp bách, thường xuyên. Chủ động đẩy mạnh công tác phòng ngừa tội phạm mua bán người.
Phòng ngừa từ sớm, từ xa, từ cơ sở, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa với đấu tranh.
Phát huy vai trò của các tổ chức chính trị, xã hội ở địa bàn cơ sở.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác truyền thông nhằm nâng cao nhận thức cho cá nhân.
Gia đình và cộng đồng về công tác phòng chống mua bán người, ưu tiên các nhóm nguy cơ cao.
Đặc biệt là ở vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, vùng đồng bào dân tộc, tăng cường quản lý nhà nước.
Về hoạt động cho nhận con nuôi, kết hôn có yếu tố nước ngoài, môi giới, tổ chức đưa người Việt Nam.
Ra nước ngoài làm việc, học tập, du lịch và các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tăng cường quản lý biên giới, cửa khẩu, ngăn chặn có hiệu quả các hoạt động xuất nhập cảnh.
Trái phép, di cư tự do để chủ động phát hiện, ngăn chặn hoạt động liên quan đến tội phạm mua bán người.
Sự kiện cũng đã tổ chức tọa đàm, gặp gỡ và lắng nghe ý kiến của đại diện các cơ quan chức năng.
Tập trung kiến nghị đưa ra những biện pháp hiệu quả nhằm phòng ngừa tội phạm mua bán người.
Cũng như để xác định, giải cứu và hỗ trợ nạn nhân trong quá trình tái hòa nhập cộng đồng.
Bốn cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã tình nguyện hiến máu kịp thời.
Cứu sống đối tượng Lò Văn Dung ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, bị công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt.
Giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy vào ngày 20 tháng 7 vừa qua. Thông tin chi tiết sẽ có.
Trong cụm tin vắn ngay sau đây. Trong quá trình bị tạm giữ hình sự tại công an huyện Tam Đảo.
Đối tượng Lò Văn Dung kêu đau bụng mỏi mệt. Công an huyện Tam Đảo đã đưa Lò Văn Dung.
Đến trung tâm y tế huyện Tam Đảo để khám điều trị. Kết quả xác định Dung bị xuất huyết tiêu.
Hóa cấp kết hợp với thiếu máu bẩm sinh, nếu không được truyền máu kịp thời sẽ nguy hiểm đến tính.
Mạng và được chỉ định chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh để truyền máu. Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Vĩnh Phúc sau khi xét nghiệm, bác sĩ xác định thuộc nhóm máu O, nhưng tại kho máu dự trữ của.
Bệnh viện đa khoa tỉnh không còn. Để kịp thời cứu người, công an huyện Tam Đảo đã đồng thời phát.
Động cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tình nguyện hiến máu. Ngay sau đó, bốn đồng chí Đại úy Đào Thị Thu.
Huyền, Đại úy Trần Văn Quân, Thượng úy Nguyễn Ngọc Duy và hạ sĩ Kim Nam Trâm đã lập tức tình.
Nguyện tham gia hiến máu và nhanh chóng làm các thủ tục truyền máu cứu Lò Văn Dung qua cơn nguy kịch.
Hiện tại sức khỏe của Lò Văn Dung đã ổn định và tiếp tục được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Vĩnh Phúc. Hưởng ứng phong trào giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2021.
Ngày 30 tháng 7, Công an Hà Nam phối hợp với Trung tâm Huyết học và Truyền máu.
Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tổ chức hoạt động hiến máu tình nguyện với gần 600 tình nguyện viên.
Là lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ các đơn vị công an tỉnh Hà Nam đăng ký tham gia.
Để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức.
Phun thuốc khử trùng, vệ sinh khu vực hiến máu, lập danh sách bố trí cán bộ chiến sĩ tham gia.
Hiến máu thành nhiều đợt và thực hiện nghiêm túc quy định 5K của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch.
Kết thúc buổi hiến máu, Công an Hà Nam có 276 đơn vị máu được hiến tặng, vượt 10,4% chỉ tiêu đề ra.
Để góp phần kịp thời đáp ứng nhu cầu máu điều trị cho người bệnh tại bệnh viện và các cơ sở y tế.
Trong thời gian tới, sáng nay Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện.
Với chủ đề Giọt máu nghĩa tình năm 2021.
Chương trình đã thu hút đông đảo cán bộ.
Chiến sĩ, đoàn viên thanh niên tham gia.
Để phòng chống dịch COVID-19, Công an tỉnh đã bố trí nhiều khung giờ cho cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu.
Nhằm tránh tập trung đông người và thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Chỉ trong một buổi sáng phát động, cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên công an tỉnh Thái Bình.
Đã hiến được 144 đơn vị máu, góp phần quan trọng vào nguồn máu dự trữ.

cảm ơn các cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên thái bình
Người dân trở về địa phương của mình thì cũng sẽ được cách ly tập trung để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh ạ.
Trong sáng nay 30 tháng 7 tại bến xe miền Tây, rất đông người dân đã có mặt từ sớm.
Đến đăng ký lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín trước khi lên xe khách về quê.
Theo đó, trong đợt 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre phối hợp với quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh và công ty xe khách Phương Trang đã tổ chức 15 chuyến xe giường nằm miễn phí.
Đưa hơn 300 người dân đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh hồi hương để tránh dịch. Thì quận đã tiến hành.
ủy ban nhân dân tỉnh bến tre phối hợp với quận bình tân đã tổ chức mười năm chuyến xe dừng nằm miễn phí
đưa hơn ba trăm linh người dân đang sống ở thành phố hồ chí minh hồi hương để tránh dịch
ủy ban nhân dân tỉnh bến tre phối hợp với quận bình tân đã tổ chức mười năm chuyến xe dừng nằm miễn phí
đưa hơn ba trăm linh người dân đang sống ở thành phố hồ chí minh hồi hương để tránh dịch

đưa hơn ba trăm linh người dân đang sống ở thành phố hồ chí minh hồi hương để tránh dịch
Đoàn xe trong quá trình di chuyển, Tỉnh ủy Bến Tre đã cử lực lượng cảnh sát giao thông lên dẫn đoàn và có nhân viên y tế hỗ trợ. Bên cạnh đó, tổ chức tốt các khu cách ly tập trung cho những người về quê, tạo điều kiện.
đưa hơn ba trăm linh người dân đang sống ở thành phố hồ chí minh hồi hương để tránh dịch

đưa hơn ba trăm linh người dân đang sống ở thành phố hồ chí minh hồi hương để tránh dịch

đưa hơn ba trăm linh người dân đang sống ở thành phố hồ chí minh hồi hương để tránh dịch
Giao thông vốn chỉ quen làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên các tuyến phố.
Với tất cả tình cảm chân thành, mỗi ngày hơn 400 suất cơm tươi ngon đã được gửi trao đến tận tay.
Các bệnh nhân và lực lượng tuyến đầu chống dịch tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi gặp nhiều khó khăn với số ca nhiễm Covid cao nhất thành phố.
Một bữa cơm mà sao ấm lòng đến thế.
Một suất cơm không lớn về giá trị vật chất, nhưng cũng phần nào giúp người dân yên tâm vượt qua khó khăn.
Với niềm tin sẽ không có ai bị bỏ lại phía sau.
với tất cả tình cảm chân thành mỗi ngày hơn bốn trăm linh suất cơm tươi ngon đã được gửi trao đến tận tay
các bệnh nhân và lực lượng tuyến đầu chống dịch tại huyện bình chánh thành phố hồ chí minh

Sáng ngày 21 tháng 7, Hiếu đi từ khu công nghiệp Minh Hưng Hàn Quốc lên khu vực thị trấn Tân Khai để gặp bạn gái.
Trong lúc chờ đợi, Hiếu ghé vào quán cà phê thuộc khu phố 5 thị trấn Tân Khai để uống nước.
Tại đây, lợi dụng gia đình chủ quán thiếu thông tin, Hiếu tự nhận mình là công an đội ma túy ở Trân Thành.
Và được chuyển công tác về làm công an tại Tân Khai.
Đối tượng chủ động hứa nhận làm giấy xét nghiệm SARS cov 2 cho gia đình chủ quán.
Để thuận lợi khi đi qua các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn Minh Hưng và Tân Khai.
Sau đó Hiếu đã mượn gia đình chủ quán 2 triệu đồng để đi giải quyết công việc.
Chưa dừng lại, đối tượng còn tiếp tục gọi điện cho chủ quán mượn thêm 3 triệu đồng chuyển vào tài khoản nhưng không thành công.
Đến sáng nay, đối tượng Hiếu quay lại thị trấn Tân Khai thì bị lực lượng công an thị trấn giữ lại.
Và mời về trụ sở làm việc để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Công an huyện Long Hồ và công an thị trấn Long Hồ làm việc với một đối tượng trú tại thị trấn Long Hồ, huyện Long Hồ.
Là chủ tài khoản Facebook Vĩnh Long Best Sale về hành vi đăng tải nhiều thông tin, video bịa đặt sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Qua công tác kiểm soát trên không gian mạng, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã phát hiện sai phạm của chủ tài khoản Facebook Vĩnh Long Best Sale.
Nên phối hợp với các đơn vị nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng.
Qua làm việc với cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook này đã thừa nhận thời gian qua có đăng bài viết và chia sẻ video.
Có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc, vu khống lực lượng công an khi thi hành nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện 20 trường hợp vi phạm trên không gian mạng.
Trong đó răn đe giáo dục 4 trường hợp, lập biên bản 2 trường hợp và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính một trường hợp.
Với số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng, số còn lại đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.